Sau nhiều lần bị con trai đánh và đuổi ra khỏi nhà, Hà Quang Nhạo đã dùng dao đâm con trai tử vong rồi đến công an đầu thú.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 25 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Hà Quang Nhạo.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, 9 tháng tù về tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Theo cáo trạng, sau khi ly hôn vợ, Hà Minh Nghĩa trở về sinh sống cùng ông Nhạo là cha ruột của Nghĩa.
Trong thời gian chung sống, Nghĩa thường xuyên la chửi và đuổi cha ra khỏi nhà vì cha mình không chuyển quyền sử dụng đất cho Nghĩa.
Vào ngày 19 tháng 11 năm 2021, Nhạo, Nghĩa cùng một số người bạn uống rượu tại nhà Nhạo.
Và trong lúc nhậu, Nghĩa đã tiếp tục la mắng Nhạo.
Khi Nhạo lấy cơm đem ra phía trước nhà ngồi ăn thì bị Nghĩa la chửi và lật đổ mâm cơm xuống đất rồi tiếp tục đánh Nhạo.
Tức giận, Nhạo đã lấy cây dao mác để trên kệ bếp đâm trúng vùng bụng Nghĩa rồi đến công an đầu thú.
Được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu và điều trị.
đến ngày hai mươi ba tháng mười một nghĩa tử vong